Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đến thời điểm hiện tại, khối lượng giải ngân vốn đầu tư công của Bộ ước đạt 9.870 tỷ đồng, bằng 70,6% kế hoạch năm.
Để đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư công trong tháng cuối năm, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang đôn đốc tiến độ giải ngân các dự án thuộc các nguồn vốn thuộc quyền quản lý của Bộ.
Hướng dẫn đôn đốc các địa phương có kế hoạch chi tiết các dự án mới được chuyển đổi mục đích sử dụng rừng theo quy định.
Đồng thời đẩy nhanh tiến độ công tác đền bù giải phóng mặt bằng, đặc biệt là dự án có khối lượng lớn.